Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương, Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm đề nghị tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc.
Theo Cục Quản lý Dược, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, để ứng phó linh hoạt trong điều kiện bệnh nhân Covid-19.
Bộ Y tế đang tiếp tục xem xét, phê duyệt các thuốc và phác đồ điều trị nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch.
Cục đề nghị các sở y tế chú trọng chỉ đạo trung tâm kiểm nghiệm, thanh tra sở y tế tăng cường hoạt động kiểm tra hậu mãi.
Lấy mẫu kiểm tra giám sát chất lượng thuốc sử dụng điều trị cho bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở sản xuất, phân phối và cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Cục Quản lý Dược đề nghị Viện Kiểm nghiệm Thuốc Trung ương, Viện Kiểm nghiệm Thuốc Tp hcm xây dựng kế hoạch tăng cường việc lấy mẫu kiểm tra chất lượng thuốc lưu hành trên thị trường.
Chú trọng việc lấy mẫu đối với các thuốc thuộc danh mục thuốc kháng virus trong điều trị covid mười chín.
Bao gồm các thuốc chứa hoạt chất Molnupiravir, Favipiravir, Remdesivir sử dụng trong các chương trình nghiên cứu, thử thuốc trên lâm sàng trong điều trị COVID-19 theo các phác đồ của Bộ Y tế phê duyệt.
Riêng đối với thuốc Monupiravir, Bộ Y tế cho biết từ giữa tháng 8 đến nay đã phân bổ 300.000 liều cho 46 địa phương, triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát thuốc này với F0 thể nhẹ tại cộng đồng.
Đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng đối tượng, lập danh sách người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Phụ nữ trong thời kỳ mang thai, người chống chỉ định chưa được tiêm vaccine để quản lý tiêm.
Hà Nội phấn đấu hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước ngày 31 tháng 12.
hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trước ngày ba mươi một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai

hà nội phấn đấu hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên chậm nhất trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai